Bộ Tài chính cho biết trong 7 tháng năm 2020, các đơn vị trong ngành này đã kiến nghị thu vào ngân sách nhà nước.
Và giảm lỗ hơn 840 tỷ đồng thông qua công tác thanh tra kiểm tra.
Cơ quan thuế đã thực hiện khoảng 32,8 nghìn cuộc thanh tra, kiểm tra thuế tại doanh nghiệp.
Tổ chức kiểm tra khoảng hơn 301 hồ sơ khai thuế của doanh nghiệp, kiến nghị xử lý thu vào ngân sách.
Và giảm lỗ gần 30 tỷ đồng, trong đó thu vào ngân sách nhà nước 10,9 nghìn tỷ đồng.
Tích cực xử lý, thu hồi 16,37 nghìn tỷ đồng thuế nợ đọng từ năm trước chuyển sang.
Cơ quan hải quan đã thực hiện 869 cuộc thanh tra kiểm tra, kiến nghị xử lý thu vào ngân sách nhà nước 811 tỷ đồng.
Chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ gần 1.100 vụ vi phạm trong lĩnh vực hải quan.
Xử lý thu vào ngân sách nhà nước 67 tỷ đồng.